Tại huyện Thủy Nguyên, thành phố Hải Phòng, Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc đã dự lễ khởi công tuyến đường vào.
Và khu bảo tồn bãi cọc Cao Quỳ, xã Liên Khê, huyện Thủy Nguyên.
Phát biểu tại buổi lễ ôn lại truyền thống lịch sử vẻ vang của đất nước.
Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc nhắc lại ba chiến thắng oanh liệt trên sông Bạch Đằng.
Trong đó có chiến thắng hiển hách vào mùa xuân Mậu Tý năm 1200.
Quân và dân Đại Việt đã đập tan đạo quân xâm lược hùng mạnh Nguyên Mông.
Đây là hình ảnh tiêu biểu nhất của sức mạnh chiến tranh nhân dân.
Là biểu tượng của khí phách anh hùng, của ý chí quật cường, bất khuất.
Và tinh thần đoàn kết của dân tộc Việt Nam chúng ta.
Thủ tướng cho rằng quần thể di tích khảo cổ học Cánh đồng Cao Quỳ.
Cùng những di tích bãi cọc đời Trần đã phát hiện ở các khu vực lân cận.
Thuộc các tỉnh Quảng Ninh, Hải Dương, là nguồn tư liệu sử liệu vật chất vô giá.
Hiện vật thật độc đáo, bổ sung cho phần thiếu khuyết của sử liệu.
Khi nghiên cứu về lịch sử chống ngoại xâm hào hùng của dân tộc.
Những phát hiện này mở ra những hướng nghiên cứu mới, tổng thể hơn, toàn diện hơn.
Và bao quát hơn về quy mô không gian và các địa điểm diễn ra trận chiến.
Của quân và dân nhà Trần năm 1288 trên địa bàn Hải Phòng.
Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc nhấn mạnh việc bảo tồn, phát huy giá trị.
Di chỉ khảo cổ cánh đồng Cao Quỳ sẽ góp phần củng cố và nâng cao giá trị.
Di sản văn hóa trên địa bàn huyện Thủy Nguyên nói riêng và Hải Phòng nói chung.
Hình thành điểm du lịch văn hóa có sức hấp dẫn đối với du khách trong và ngoài nước.
Khu bảo tồn di tích bãi cọc Cao Quỳ có diện tích khoảng 30.700 m2 với nhiều hạng mục kiến trúc.
Trong đó có khu trưng bày và giới thiệu hiện vật khai quật tại chỗ, khu chuyên đề về diễn giải lịch sử.
Thành phố cũng chỉ đạo xây dựng tuyến đường vào khu bãi cọc Cao Quỳ có chiều dài gần 3,5 km.
Nối quốc lộ 10 với khu bãi cọc.
Tổng kinh phí đầu tư cả hai hạng mục này là trên 427 tỷ đồng.
Được đầu tư từ nguồn ngân sách thành phố, dự kiến hoàn thành sau 135 ngày.